Trước tình hình giá dầu tăng thì giá cá ngừ đại dương lại đang giảm mạnh.
Khi thấy sản lượng đánh bắt của ngư dân tăng, thương lái lại đưa ra nhiều lý do để giảm giá thu mua.
Điều này đã tác động trực tiếp và gây bức xúc đối với các ngư dân tỉnh Phú Yên.
Sau 2 tháng ra khơi, tàu câu cá ngừ đại dương mang số hiệu PI 90217 TS của ngư dân Nguyễn Ngọc Được mang về 1,6 tấn cá.
So với các tàu khác sản lượng thấp hơn nhưng cá lại bị ép giá chỉ còn 110.000 đồng một kg, giảm khoảng 20.000 đồng một kg so với trước đó.
Giá cá ngừ giảm mạnh, giá dầu lại tăng thêm 1.200 đồng một lít.
Sau 2 tháng ròng rã lênh đênh trên biển, trừ chi phí, ông được thu về vỏn vẹn 13 triệu đồng.
Mỗi thuyền viên cũng chỉ được chia 2 triệu đồng.
Tại tháng này tháng mùa đi làm được. Nên mấy chị cứ nghĩ rằng là một chiếc trúng bánh nhưng mà 10 chiếc không đó, đâu chị nghĩ rằng cái chiếc vô trước trúng bánh đó, đâu chỉ đi lại cái chiếc sau. Đó, chứ còn thật chất đây là cái không có nóng. Theo lý giải của các doanh nghiệp thu mua, giá cá ngừ giảm là do chất lượng giảm sút.
Thế nhưng ngư dân lại cho rằng chuyến biển nào, phương pháp khai thác và bảo quản cá đều giống nhau.
Giờ nó hẳn là đa số là giờ ngư dân chuẩn bị nằm bờ luôn, cho giá cá cỡ đây mà dầu mỡ là lên.
Bạn chúng là đi phải cho mượn tiền rồi thứ gì cũng giật hạn nó dầu dầu lên là giật hạn nó lên hết.
Thì nó kéo theo thì đi vô là.
Nếu mà cỡ 20 con là lỗ rồi, 30 con là còn mặc đủ vốn, mà từ 40 con là có ăn.
Mùa đây là mùa cá đĩa này là chất lượng nó tốt lắm chứ mà do mấy ông cái trại thu mua rồi công ty rồi nó ép nó này nó nói này nó nọ.
Mùa đánh bắt cá ngừ đại dương của ngư dân Phú Yên bắt đầu từ tháng 1.
Ba chuyến biển đầu giá cá ở mức 130 đồng một kg.
Nhưng sang chuyến biển thứ tư, giá chỉ còn 110 đồng một kg.
Giá cá giảm mạnh, gặp thời điểm dầu tăng thêm, ngư dân lại cá.
Thêm khó khăn.